Ty bán với giá 500 triệu đồng một mét vuông. Trả lời với báo Tuổi Trẻ khi được hỏi về việc một số thông tin cho rằng Hà Nội đang bán căn biệt thự với mức giá cao trên trời, có nơi bán gần 500 triệu đồng một mét vuông.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội khẳng định không có chuyện thành phố bán với mức giá cao như vậy.
Trước đây, giá bán biệt thự cao nhất chỉ hơn 4 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, kể từ năm 2013, giá bán biệt thự áp dụng theo Nghị định 34/2013 bán theo khung giá ban hành hàng năm.
Nên giá sẽ cao hơn ngày xưa.
Ngoài ra, giá cả của căn biệt thự cũng tùy thuộc theo các tuyến phố được quy định rất rõ trong bảng giá.
Theo khu vực của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và phụ thuộc vào chế độ miễn giảm của người mua.
Điều này lý giải tại sao giá bán các khu biệt thự cũ lại có sự chênh lệch lớn như vậy.
Việc bán với giá 500 triệu đồng một mét vuông chỉ xảy ra khi người dân chuyển nhượng nhà cho người khác.
Khi mua nhà và không có nhu cầu sử dụng thì pháp luật cho phép chủ được chuyển nhượng bán lại cho người khác.
Với mức giá do hai bên thỏa thuận dân sự, điều này không liên quan đến công ty mua bán trước đó.
Việc xen lẫn các căn biệt thự sở hữu tư nhân và nhà nước khiến công tác chỉnh trang bảo trì gặp rất nhiều bất lợi.
Theo Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Mạc Đình Minh.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội có 1.216 biệt thự được phân loại về sở hữu, quản lý.
Trong đó, 367 biệt thự thuộc sở hữu nhà nước.
Gồm 177 biệt thự nhóm 1, 131 biệt thự nhóm 2, 59 biệt thự nhóm 3.
Có 732 biệt thự thuộc nhóm sở hữu hỗn hợp giữa nhà nước và các hộ dân hoặc giữa các hộ dân với nhau và 117 biệt thự thuộc sở hữu tư nhân.
Đại diện Sở Xây dựng ông Mạc Tiến Minh nhấn mạnh thêm, thành phố không phải rộng rãi cho mọi đối tượng mà bán cho các đối tượng đang sử dụng ổn định.
Có hợp đồng thuê nhà và được phân phối nhà từ trước đây.
Về nguyên tắc bán.
Và quy định của Nghị định 61, Nghị định 99 và Nghị định 30, mỗi vị trí có một cách tính theo vị trí của từng hợp đồng, không có giá chung cho tất cả.
Liên quan tới công tác bảo tồn các biệt thự, theo ông Minh, Hà Nội đã có quyết định thành lập hội đồng thẩm định và tổ công tác liên ngành.
Giúp hội đồng thẩm định ra soát danh mục biệt thự.
Trong đó, hội đồng thẩm định gồm Sở Xây dựng, Sở Quy hoạch Kiến trúc. Các thành viên gồm Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ủy ban một số quận có biệt thự.
Tiến Minh nhấn mạnh, tại quyết định 52, Hà Nội đã quy định rất rõ cách thức bảo tồn biệt thự nhóm 1, nhóm 2 và nhóm 3.
Còn theo chỉ đạo của Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban thành phố, hiện liên ngành đang tiến hành rà soát để điều chỉnh quy định 52.
Nhằm giúp công tác bảo tồn quản lý biệt thự đi vào nề nếp.
Việc tạm dừng bán các biệt thự cũ tạo điều kiện thuận lợi để chính quyền địa phương tiến hành rà soát tổng thể nhằm kiểm tra.
Giám định chất lượng các căn biệt thự, ổn định công tác bảo tồn, quản lý căn biệt thự tại thủ đô.
Đây đồng thời cũng là lời nhắc nhở cho địa phương khác trong công tác quản lý mua bán biệt thự cũ.
Thông tin về việc mua bán các căn biệt thự cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được chúng tôi cập nhật thêm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.
Thông tin về việc mua bán các căn biệt thự cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được chúng tôi cập nhật thêm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.